Tục đấu tranh mở rộng điều tra các đối tượng có liên quan. Tự nhận là chủ đất sau đó bán cho bị hại chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng, Lê Uyên Thảo trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng bắt tạm giam. Theo điều tra, vào cuối năm 2018, Thảo đưa thông tin gian dối là chủ sở hữu lô đất rộng 200 m2 ở phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Do có nhu cầu, vợ chồng bị hại đã mua lô đất này với giá là 1 tỷ 210 triệu đồng.
Thảo đồng ý và yêu cầu đặt cọc trước 300 triệu đồng và hứa vào tháng 2 năm 2019 sẽ hoàn chỉnh các thủ tục pháp lý.
Tách thửa đất trên thành hai lô, mỗi lô có diện tích là 100 m hai, công chứng chuyển nhượng quyền sử dụng đất trên cho vợ chồng người mua.
Nhưng lần sau đó, Thảo yêu cầu bị hại tiếp tục chuyển tiền cọc cho mình lên tới con số là 590 triệu đồng.
Thế nhưng sau nhiều lần hứa hẹn, đối tượng vẫn không cung cấp đầy đủ giấy tờ cho bị hại.
Vào cuộc điều tra xác minh, Công an thành phố Đà Nẵng đã có đủ cơ sở xác định Lê Uyên Thảo không sở hữu lô đất trên.
Hành vi của Uyên bị khởi tố bắt tạm giam với tội danh là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lực lượng chống buôn lậu công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang vừa phát hiện điểm tập kết số lượng lớn thuốc bảo vệ thực vật với nhãn mác nước ngoài.
Cụ thể, vào chiều ngày 8 tháng 7, tổ công tác thuộc đội điều tra tổng hợp công an huyện Châu Thành phối hợp cùng công an xã An Hòa phát hiện nhiều thùng giấy để trước khu vực nhà dân thuộc tổ 33 ấp Bình An 1 xã An Hòa có biểu hiện nghi vấn hàng hóa nhập lậu.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện 600 chai thuốc bảo vệ thực vật nhãn mác nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai đến nhận là chủ sở hữu của lô thuốc trên.
Chiều cùng ngày, Công an huyện Châu Thành đã bàn giao toàn bộ số tang vật cho đội quản lý thị trường số 6, Cục Quản lý thị trường tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra theo quy định.
Trước đó cũng tại khu vực thuộc ấp Bình An 1 xã An Hòa, Công an huyện Châu Thành đã phát hiện 1.600 chai và 60 can thuốc bảo vệ thực vật nhãn mác nước ngoài vô chủ để trên quốc lộ 91.
Bị nhắc nhở vì.
Vi phạm các quy định trong phòng chống dịch COVID-19 liền to tiếng thách thức, Vũ Tiến Minh trú tại huyện Đức Trọng đã bị công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng khởi tố vụ án bắt tạm giam 2 tháng.
Ngày 4 tháng 7, đoàn kiểm tra liên ngành của huyện Đức Trọng đã tiến hành kiểm tra quán ăn Linh Nhi trên đường Sư Vạn Hạnh, thị trấn Liên Nghĩa về việc chấp hành các quy định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng trong công tác phòng chống dịch COVID-19 và phát hiện trong quán có một bàn ăn gồm 9 người.
Trong lúc tiến hành làm việc với chủ quán, đối tượng Minh đã có hành vi to tiếng thách thức và dùng tay hất một thành viên của đoàn kiểm tra. Không dừng lại, Minh tiếp tục cầm ghế đập vào người này làm cản trở hoạt động của đoàn kiểm tra. Cơ quan công an đã tạm giam Vũ Tiến Minh trong thời gian 60 ngày để điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Không chỉ ở Lâm Đồng, dù tình hình dịch bệnh ở Quảng Ngãi cũng đang vô cùng phức tạp, nhưng 35 thanh niên vẫn tụ tập ở trong nhà nghỉ.

Và xử lý 35 thanh niên nam nữ đang tụ tập có cả ma túy, bất chấp các quy định phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị 16 của chính phủ. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian qua, các đối tượng hoạt động phạm tội ma túy thường lợi dụng các cơ sở kinh doanh karaoke để tổ chức mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, nhiều địa phương đã dừng hoạt động của các cơ sở kinh doanh karaoke thì các đối tượng.
Này lại chuyển hướng hoạt động sang các cơ sở kinh doanh lưu trú. Đây là thực tế rất đáng báo động, buộc lực lượng chức năng phải tăng cường tấn công và xử lý.
Sau đây là ghi nhận tại tỉnh Quảng Nam.
Dạng sáng ngày 18 tháng 6, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Nam tiến hành kiểm tra khách sạn Bảo Long, đường Điện Biên Phủ, thành phố Tam Kỳ.
Tại 5 phòng ở tầng 4 của khách sạn này, công an phát hiện 20 thanh niên đang tụ tập sử dụng ma túy.
Tăng vật thu giữ ngoài 1,73 gram kentamin, hai viên ma túy tổng hợp, còn có nhiều bộ loa nghe nhạc mini, đèn nháy, công cụ sử dụng ma túy.
Toàn bộ đối tượng trên đều có kết quả dương tính với chất ma túy sau khi kiểm tra nhanh.
Tiếp đó cũng tại thành phố Tam Kỳ, lực lượng công an cũng đã kiểm tra phát hiện tại nhà đối tượng Lực, địa chỉ tại số 133 đường Bạch Đằng, thành phố Tam Kỳ.
Có nhóm 14 người đang tụ tập tại phòng ngủ tầng 2 sử dụng trái phép chất ma túy.
Như vậy, không chỉ lợi dụng hoạt động của các cơ sở kinh doanh karaoke để sử dụng trái phép chất ma túy.
Các đối tượng còn chuyển hướng sang cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú để hoạt động nhằm qua mắt lực lượng chức năng. Thì chính quyền địa phương đã có cái quy định về cấm kinh doanh đối với cái karaoke. Do vậy thì các đối tượng thanh thiếu niên thì thường là chuyển sang là thuê các cái cơ sở lưu trú, các cái nhà nghỉ khách sạn, thậm chí thuê các cái căn hộ để sử dụng.
Trái phép chất ma túy thì lực lượng công an các đơn vị địa phương trong tỉnh tăng cường công tác nắm tình hình để kiểm tra xử lý nghiêm các hành vi phạm. Trước tình hình vi phạm các quy định phòng chống dịch bệnh gia tăng, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở chủ động phối hợp các cơ quan chức năng kiểm tra phát hiện.
Xử lý nghiêm cơ sở kinh doanh có điều kiện như quán bar, karaoke, khách sạn, hoạt động chui, không tuân thủ nghiêm chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19, chứa chấp tội phạm ma túy.
Đối với các chủ cơ sở kinh doanh có điều kiện thì phải chấp hành.
Nghiêm các quy định của pháp luật, đồng thời phải phối hợp với cơ quan chức năng, không để các đối tượng vào trong cơ sở kinh doanh của mình lợi dụng để hoạt động sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngoài cái việc bị xử lý nghiêm theo quy định pháp luật thì lực lượng chức năng nếu mà phát hiện có sự tái phạm thì sẽ kiến nghị với cơ quan chức năng rút giấy phép kinh doanh.
Hoặc là sẽ thu hồi cái giấy phép về an ninh trật tự đối với các cơ sở kinh doanh nếu cố tình vi phạm.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Việc xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trong phòng chống dịch, đặc biệt nghiêm khắc xử lý hành vi mua bán sử dụng trái phép chất ma túy.
Chứa chấp hoạt động phạm tội ma túy có ý nghĩa quan trọng, vừa đảm bảo tính răn đe, đồng thời nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân, tổ chức trong công tác này.
Mục tiêu cao nhất là tạo được sự răn đe, kêu gọi cộng đồng cùng chung tay giữ gìn an ninh an toàn trước dịch bệnh.
Các số báo ra ngày hôm nay có thông tin gì?
Đáng chú ý, biên tập viên Bích Liên sẽ cùng quý vị điểm qua ngay sau đây.
Vâng thưa quý vị, liên quan đến nghị quyết số 68 của Thủ tướng Chính phủ về một số chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn do đại dịch COVID-19.
Trên báo Kinh tế và Đô thị ngày hôm nay với những trao đổi với Phó trưởng Ban quan hệ lao động Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam Lê Đình Quảng.
Đã có bài viết về kỳ vọng các chính sách sẽ nhanh chóng đi vào thực tế.
Theo ông Lê Đình Quảng.
Đây là chính sách mới thể hiện sự quan tâm của chính phủ để duy trì việc làm cho người lao động.
Cũng như hỗ trợ người lao động sử dụng lao động thích ứng với môi trường trong nước và quốc tế sau đại dịch COVID-19.
Chính sách này nâng mức hỗ trợ tối đa từ 1 triệu đồng một người một tháng lên 1.500.000 đồng một người một tháng.
Và thời gian hỗ trợ tối đa là trong 6 tháng.
Và điều quan trọng để thực hiện chính sách này chính là sự tham gia tích cực ngay từ đầu của cả hệ thống chính trị.
Từ cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, vai trò giám sát của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức chính trị xã hội.
Sự tham gia của cộng đồng dân cư sẽ góp phần quan trọng đảm bảo thực thi chính sách công khai, dân chủ, minh bạch.
Có như thế thì nghị quyết 68 mới đi vào cuộc sống.
Từ 0 giờ ngày hôm qua ngày 9 tháng 7 thì người dân thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Quyết liệt phòng chống dịch covid mười chín.
Trên báo Đại biểu Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Có bài viết ghi nhận về tình hình trong ngày đầu tiên thực hiện chỉ thị tại đây.
Bài viết nhấn mạnh, dẫu biết còn nhiều khó khăn, nhưng người dân thành phố quyết tâm thực hiện lời kêu gọi của Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh là hy sinh lợi ích ngắn ngày để bảo toàn sự sống lâu dài, đặc biệt sức khỏe, tính mạng của người dân.
Vì mục tiêu cao đẹp thành phố mạnh khỏe, an toàn, đất nước vững bền phát triển.
Ghi nhận của phóng viên cũng cho thấy là thành phố đang trải qua thời kỳ khó khăn trước đại dịch Covid-19.
Nhưng hệ thống chính trị thành phố cùng nhân dân đồng lòng chung sức trong công tác phòng chống dịch.
Cuộc sống của mỗi gia đình gặp nhiều xáo trộn khó khăn, nhưng người dân thành phố đều đang bình tĩnh.
Thực hiện nghiêm việc giãn cách, giảm nguy cơ dịch lây lan rộng trong cộng đồng.
Trung cư chưa nghiệm thu vẫn đưa người dân vào ở.
Cơ quan quản lý nhà nước phải chịu trách nhiệm.
Là nhan đề.
Bài viết được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Bài viết phản ánh về tình trạng dự án chưa đủ điều kiện cho phép.
Nhưng chủ đầu tư vẫn bàn giao và cho dân vào ở.
Tiêm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Thậm chí là người mua phải những dự án kiểu này có thể gặp rất nhiều rủi ro.
Theo bài viết, việc công trình chưa được nghiệm thu đã đưa dân vào ở.
Ngoài sự vô trách nhiệm của chủ đầu tư.
Thì trách nhiệm của chính quyền, cơ quan quản lý nhà nước ở đâu?
Và thưa quý vị, nhiều năm qua, trên báo Lao động cũng đã có một số trích dẫn.
Là vấn đề an toàn trung cư ngày càng trở thành tâm điểm quan tâm của dư luận.
Đặc biệt là vấn đề an toàn cháy nổ tại các tòa nhà trung cư cao tầng.
Thế nhưng trên thực tế, nguyên nhân phần lớn là do yếu tố chủ quan.
Và lỗi do phía chủ đầu tư đang coi thường tính mạng khi đưa người dân vào ở.
Trong khi công tác nghiệm thu, đảm bảo chất lượng công trình được phép đưa vào sử dụng theo quy định.
Lại chưa được thực hiện.
Như đã đưa tin, vào ngày 30 tháng 6, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hà Nội.
Đã bắt được bị can Lê Văn Dũng, còn gọi là Lê Dũng Vô Va.
Sau hơn một tháng trốn truy nã, hiện Lê Văn Dũng đang bị tạm giam.
Để phục vụ công tác điều tra xử lý theo quy định. Đây là cái kết đã được báo trước.
Cho chuỗi thời gian tự xưng là nhà báo, học giả tham gia các hội nhóm hoạt động.
Chống phá đất nước dưới cái mác dân chủ cải cách.
Báo Công an Nhân dân đã có bài viết.
Phân tích kỹ về 20 năm đi lạc và những vụ việc diễn trò của đối tượng này.
Theo báo Công an Nhân dân, thông tin thì Lê Văn Dũng sinh năm 1970 tại Hà Nội.
Trú tại phường Hà Cầu, quận Hà Đông, trước khi dấn thân vào nghề dân chủ.
Dũng là kỹ sư, nhưng với ảo vọng ngông cuồng đã khiến Dũng lần lượt gia nhập.
Và là thành viên của rất nhiều hội nhóm bất hợp pháp như Nu Hà Nội, Hội Bầu Bí Tương Thân.
Hội Nhà báo độc lập, thường xuyên tham gia biểu tình trái phép.
Dũng cũng đã lập và là chủ nhân của những blog thường xuyên đưa các bài viết, hình ảnh.
Có nội dung sai lệch, đả phá chế độ, chính quyền nhân dân. Đến nay,
Trên các trang tự lập, Lê Văn Dũng cùng đồng bọn đã thực hiện hàng nghìn video.
Xuyên tạc, bóp méo sự thật về các vấn đề như là quy hoạch bán đảo Sơn Trà.
Sân bay Tân Sơn Nhất, vụ việc phức tạp tại trạm BOT Cai Lậy Tiền Giang.
Hầu hết các video clip này đều được các tổ chức phản động lưu vong.
Các báo đài nước ngoài có thái độ thù địch với Việt Nam khai thác cổ súy.
Quý vị đón đọc trên báo Công an Nhân dân.
trong phần tiếp theo của chương trình mời quý vị cùng cập nhật các tin tức
Đáng chú ý khác trong bản tin sáng phương Nam.
Đào Duy xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam thứ Bảy ngày 10 tháng 7.
Thưa quý vị, trong ngày 9 tháng 7, ngành y tế thành phố đã phát hiện thêm một ổ dịch mới phát sinh.
Như vậy chỉ trong 3 ngày kể từ ngày 7 tháng 7 thì thành phố Hồ Chí Minh.

Trong đó có 5 ổ dịch mới được phát hiện và 15 ổ dịch đang hoạt động.
Cụm lây nhiễm mới phát sinh tại thành phố được ghi nhận tại công ty Sabin, khu công nghệ cao tp Thủ Đức.
Đến nay qua truy vết tổng cộng 47 trường hợp dương tính là nhân viên công ty được phát hiện.
Hai ổ dịch được phát hiện vào ngày 8 tháng 7 liên quan khu vực chợ Tân Phú 1 và chợ Hiệp Tân, quận Tân Phú.
Ngày 6 tháng 7, cơ quan chức năng đã xét nghiệm tầm soát ở các khu vực này.
Qua đó nhân viên y tế phát hiện chợ Tân Phú 1 có 20 mẫu test nhanh dương tính.
Số lượng này ở chợ Hiệp Tân là 12.
Hai ổ dịch được phát hiện vào ngày 7 tháng 7.
Cụm lây nhiễm đầu tiên là hẻm 874 Đoàn Văn Bơ, phường 18, quận 4.
Đến nay, thành phố xác định tổng cộng 42 trường hợp mắc Covid 19 tại đây.
Ổ dịch thứ hai tại liên phường 13, 15 quận 10. Ca bệnh.
Chỉ điểm của ổ dịch này được phát hiện qua lấy mẫu xét nghiệm tầm soát.
Trong khu dân cư ngày 29 tháng 6.
Đến nay, tổng số ca mắc được ghi nhận tại ổ dịch này là 32.
Khi thấy tình trạng tụ tập đông người nhậu nhẹt trong thời gian áp dụng chỉ thị 16.
Người dân thành phố Hồ Chí Minh có thể chụp hình và gửi về ứng dụng Help 1.
Để lực lượng chức năng kịp thời xử lý.
Sáng ngày 9 tháng 7, Trung tâm Chỉ huy của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm đã nhận được tin nhắn kèm hình ảnh.
Người dân phản ánh qua ứng dụng Health 114 của đơn vị về tình trạng một phụ nữ bán đồ ăn sáng.
Khi tp hcm đã chính thức áp dụng chỉ thị 16.
Sau đó lực lượng địa phương đã có mặt xử lý tình trạng này.
Đây là một trong các vụ việc được người dân phản ánh và được xử lý kịp thời.
Trong thời gian áp dụng chỉ thị 16 tại tp hcm.
Thông qua ứng dụng Health 114, người dân có thể gọi điện, chụp hình, gửi clip.
Hoặc gọi video để phản ánh sự cố hành vi vi phạm phòng chống cháy nổ.
Đồng thời có thể phản ánh những vấn đề khác như tụ tập ăn nhậu, vi phạm thời gian giãn cách xã hội.
Thưa quý vị, trong 2 tuần thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Người dân, đặc biệt là những lao động nghèo trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh sẽ gặp không ít khó khăn.
Khi phải tạm ngưng mưu sinh kiếm sống.
Trước tình hình trên thì nhiều địa phương đã linh động ứng ngân sách.
Để kịp thời hỗ trợ những hoàn cảnh khó khăn.
Ông Nguyễn Văn Nhà và vợ đang ở trong căn nhà lụp xụp giữa khu đô thị hiện đại.
Phường Thảo Điền, tp Thủ Đức, tp Hcm.
Hằng ngày ông chạy xe ôm, còn vợ bán đồ ăn dạo để kiếm kế sinh nhai từng ngày.
Dịch ùa về, thành phố thực hiện chỉ thị 16 nên hai ông bà không đi làm được.
Đồng nghĩa là không có thu nhập, chi phí sinh hoạt trong gia đình phải cắt xén đi nhiều.
Thì bắt buộc là phải chịu khó khăn rồi.
Bây giờ ai cũng như mình hết.
Giờ mình cũng ra mình đâu có làm ăn gì được.
Giờ ví dụ mình có ra mình chạy xe cũng đâu có khách đâu mà chạy.
Chứ đi ra đường cũng nguy hiểm nữa.
Chứ mình lớn tuổi mà mình bị cái là thôi nó cũng là khó khăn lắm.
Thôi kệ nó ở nhà đi, có cái gì ăn cái nấy.
Trong ngày thực hiện giãn cách đầu tiên, ông Hoàng, trưởng khu phố 1 phường Thảo Điền.
Đã xuống từng nhà để thăm hỏi, động viên, đồng thời trao số tiền hỗ trợ 1.500.000 đồng.
Cho những người dân gặp hoàn cảnh khó khăn do dịch Covid 19.
Chúng tôi đã lựa chọn những hộ nào khó khăn nhất.
Thì đưa lên sau khi lập danh sách rà soát cho các tổ rà soát đưa lên.
Thì chúng tôi báo với phường được 36 hộ, phường cũng đã duyệt.
Thì đến ngày hôm nay thì trước mắt kinh phí ở trên thành phố chưa có về.
Thì phường có cái là ứng trước kinh phí của phường để lo cho những hộ nào gọi là khó khăn nhất.
Giờ mùa Covid này thì giờ hạn chế không có cho buôn bán.
Thì thành ra nghỉ mấy tháng nay, gần 2 tháng nay rồi.
Thì nói chung có mấy phần quà này là cũng.
Cũng đỡ cho gia đình tụi em trong lúc ngặt nghèo khó khăn mùa dịch.
Cầm tờ danh sách trên tay, bà Chu Thị Cận, trưởng ban điều hành khu phố 2.
Đến từng phòng trọ để tìm gặp những lao động tự do như bán vé số, bán hàng rong.
Để bàn giao tiền hỗ trợ, động viên người dân vượt qua khó khăn trong đại dịch.
Phường Thảo Điền là cái số mà nhà giàu, nhà biệt thự và công ty doanh nghiệp.
Tấm lòng cởi mở khi chúng tôi mà đến vận động làm khâu trung gian.
Đến vận động các gia đình đó, những mạnh thường quân và những doanh nghiệp ấy.
Thì họ sẵn sàng bởi vì mình làm thực tế.
Công an là sẽ là người lập danh sách và xác minh cái thực tế cư trú hợp pháp của các đối tượng.
Theo 6 nhóm đối tượng trên địa bàn phường.
Thì trong đó tập trung là vé số, rồi xe ôm, rồi thu gom rác và những người buôn.
Bán hàng rong là những đối tượng mà tập trung chủ yếu cũng như là các đối tượng khác theo cái nghị quyết 09.
Tới thời điểm này thì phường Thảo Điền đã thực hiện là hai đợt với 379 trường hợp được xét.
Và hiện nay chúng tôi đã đổ cái danh sách này về cái dữ liệu chung của thành phố.
Để thực hiện các cái bước chuẩn bị chi trả vào ngày 12 tây tháng 7, có nghĩa là thứ hai tuần tới.
Gói hỗ trợ lần hai của tp hcm trị giá 886 tỷ đồng.
Trong đó có 6 nhóm được hỗ trợ, hỗ trợ tiền ăn, hỗ trợ cho người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không hưởng lương, chính sách hỗ trợ người lao động bị chấm dứt hợp đồng lao động.
Nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp, chính sách hỗ trợ người lao động không có giao kết hợp đồng lao động.
Lao động tự do bị mất việc làm do ảnh hưởng của dịch Covid 19, hỗ trợ hộ kinh doanh phải dừng hoạt động.
Hỗ trợ thương nhân tại các chợ truyền thống.
Thành phố sẽ giải ngân gói này trong tháng 7 và kết thúc trong tháng 8.
Bản tin xin được tiếp tục với tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, một đối tượng ở thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã giả vờ mua vé số và cướp giật 139 tờ vé số của hai em nhỏ.
Ngay sau đó, đối tượng này đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Ngày 9 tháng 7, Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Danh Phận.
Sinh năm 1989, ngụ phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào ngày 1 tháng 7, em Trần Thị Ái Nhi sinh năm 2008 và em Trần Văn Biên sinh năm 2008.
Đang ngồi trên băng ghế đá cặp lệ đường Trương Định thuộc khóm 2 phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Thì Phận điều khiển xe mô tô chạy đến giả vờ mua vé số.
Khi hai em đưa vé số cho Phận xong, tổng cộng khoảng 139 vé, thì đối tượng đề máy bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Hồng Ngự đã truy bắt được đối tượng Nguyễn Danh Phận ngay sau đó.
Qua làm việc, Phận khai nhận do không có tiền tiêu xài cá nhân nên nảy sinh ý định cướp giật vé số của Nhi và Bin.
Ngày 9 tháng 7, Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành xử lý vi phạm hành chính.
Đối với hai trường hợp đăng tải nội dung sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19 trên mạng xã hội.
Và buộc gỡ bỏ thông tin vi phạm.
Tối ngày 8 tháng 7, công an huyện Thống Nhất phát hiện Phạm Văn Thờ, 20 tuổi.
ngụ xã Gia Tân Ba, huyện Thống Nhất, sử dụng tài khoản cá nhân tên Phạm Văn Thờ.
Đăng tải không đúng sự thật về dịch bệnh COVID-19 tại xã Gia Tân Ba với nội dung.
Một ca dương tính test ngày 5 tháng 7 gần cầu Ông Hoàng đã được đem đi cách ly.
Ngay sau đó, Trần Thị Ánh Thờ, 30 tuổi, ngụ xã Giai Kiệm, huyện Thống Nhất.
Đọc được thông tin này nên đã chia sẻ lên trang Facebook cá nhân của mình.
Tuy nhiên, dựa theo báo cáo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 ở xã Gia Tân Ba.
Thì trên địa bàn xã không có trường hợp dương tính xảy ra tại địa điểm và thời gian trên.
Đây là một thông tin hoàn toàn sai sự thật, gây hoang mang cho rất nhiều người.
Hành vi trên vi phạm điểm A khoảng 3 và điểm A khoảng 4 điều 5.
Nghị định số 117 năm 2020 ngày 28 tháng 9 năm hai nghìn hai mươi.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Công an huyện Thống Nhất đã xử lý vi phạm hành chính với tổng mức phạt là 25 triệu đồng.
Đối với hai trường hợp vi phạm nêu trên.
Thưa quý vị, trưa 9 tháng 7, Công an xã.
Trung An, thành phố Mỹ Tho, kiểm tra hành chính tại hộ của bà Phan Thị Hằng.
Tại ấp Bình Tạo A, xã Trung An, thành phố Mỹ Tho.
Phát hiện số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu không có hóa đơn chứng từ.
Qua kiểm tra tại căn nhà của bà Phan Thị Hằng, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện.
gói thuốc lá điếu hiệu Jet Hero và Scott không có hóa đơn chứng từ.
Qua làm việc ban đầu, Phan Văn Dũng, cư trú ấp Bình Tạo, xã Trung An.
Thành phố Mỹ Tho thừa nhận số thuốc lá tại nhà bà Hằng là của mình.
Số thuốc này được Dũng mua từ một thanh niên không rõ địa chỉ.
Rồi gửi tại nhà bà Hằng với mục đích tàn trữ để bán lại kiếm lời.
Nội vụ công an xã Trung An phối hợp công an thành phố Mỹ Tho điều tra làm rõ để xử lý.
Thưa quý vị, từ khi có lực lượng công an chính quy tăng cường về cơ sở.
Tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn như đã được thay màu áo mới.
Từ đó tạo niềm tin vững chắc cho nhân dân lao động để có thể an tâm sản xuất.
Phát triển kinh tế xã hội ở địa phương, ghi nhận tại thị trấn Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Một buổi tối cùng lực lượng công an chính quy, công an viên dân phòng tổ chức đi tuần tra bám địa bàn.
Thăm hỏi từng nhà dân ở khu vực thị trấn Long Thành.
Từ sự gần gũi của lực lượng làm nhiệm vụ, người dân rất đồng tình ủng hộ.
Thông qua đó cải thiện nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân, nắm chắc địa bàn.
Từ đó chú động trong công tác tấn công trấn áp tội phạm.
Tạo chuyển biến tích cực trong giữ vững an ninh trật tự từ cơ sở. Trình mà đưa công an chính quy mà về phụ trách ở trên cái địa bàn thị trấn, rồi phụ trách ở các cái địa bàn khu phố, thì chúng tôi thực sự mà nói.
Cái tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội ở trên địa bàn giảm một cách rất đáng kể. Cụ thể như là các cái tệ nạn về cờ bạc, rồi tệ nạn mà đá gà, rồi các cái tệ nạn mà rải các cái tờ rơi mà cho vay nặng lãi.
Một chiến sĩ công an trẻ được phân công về nhận nhiệm vụ ở công an thị trấn thì tôi cảm thấy rất là vui.
Lý do là vì được gần nhân dân thì mình cũng phối hợp với người dân và các anh các chú để đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Và cũng ra sức học tập và trau dồi kinh nghiệm của các anh các chú đi trước để cố gắng để đảm bảo an ninh trật tự cho tốt.
Có thể thấy ngay sau khi lực lượng công an chính quy.
Về thị trấn đã luôn bảo đảm nền nếp tác phong công tác.
Đổi mới phương thức tiếp dân tiếp nhận, xử lý tin báo tội phạm.
Đặc biệt là nâng cao chất lượng tham mưu cho chính quyền cơ sở và an ninh trật tự.
Chủ động giải quyết vấn đề nảy sinh từ cơ sở, tiến công trấn áp các loại tội phạm.
Tạo chuyển biến tích cực trong đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Ghi nhận kết quả thời gian trên địa bàn thị trấn Long Thành.
Qua số lượng vụ việc, vụ án giải quyết tại cơ sở tăng nhanh.
Tỷ lệ điều tra án đạt từ 80 đến 90%. Sau khi được triển khai công an chính quy về cơ sở vào tháng 12 năm 2019, thì công an thị trấn đã bắt tay ngay vào thực hiện những mặt công việc, trong đó là xây dựng quy chế làm.
Việc chấn chỉnh chế độ trực chỉ huy, trực ban, trực chiến đấu, đảm bảo quân số để giải quyết những tình hình an ninh trật tự xảy ra trên địa bàn. Ở bên cạnh đó, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đánh mạnh đánh trúng vào các ổ nhóm đối tượng hoạt động trên địa bàn. Tình hình an ninh trật tự được cơ bản giữ vững ổn định, phạm pháp hình sự được kéo giảm, trọng án giết người không xảy ra trên địa bàn thị trấn trong suốt thời gian vừa qua, không để xảy ra cái tình hình dịch bệnh Covid-19 lây lan trên địa bàn thị trấn. Bên cạnh công tác đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng công an chính quy về thị trấn.
Đã tập trung đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến pháp luật, tham gia xây dựng nông thôn mới.
Trực tiếp tiếp nhận giải quyết các vụ việc kịp thời, chặt chẽ hơn, đúng quy định pháp luật.
Qua đó tạo niềm tin, sự an tâm, là chỗ dựa vững chắc cho người dân doanh nghiệp hoạt động.
Và làm ăn sinh sống phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Vietnam Airlines sẽ chính thức triển khai từ.
Nghiệm ứng dụng hộ chiếu sức khỏe điện tử trên hai chuyến bay từ Tokyo, Nhật Bản đến Đà Nẵng.
Vào giữa tháng 7 tới đây.
Tái sinh rừng bằng bom hạt giống, phương pháp hiệu quả tiết kiệm cần được nhân rộng.
Chương trình xin được tiếp tục với một số tin tức đáng chú ý khác.
Liên quan đến đề xuất tháo gỡ khó khăn trong việc thực hiện quy định lắp camera.
Trên phương tiện xe ô tô kinh doanh vận tải do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Chính phủ đã quyết định tạm ngưng áp dụng đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Quy định về xử phạt vi phạm hành chính đối với các cá nhân tổ chức.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 7 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Chưa xử lý vi phạm hành chính đối với hành vi vi phạm quy định lắp đặt camera.
Lên xe ô tô kinh doanh vận tải hàng hóa bằng container, xe đầu kéo.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 sẽ xử lý vi phạm hành chính.
Đối với hành vi vi phạm quy định này.
Còn đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách có sức chứa.
từ 9 chỗ ngồi, kể cả người lái xe.
Thời gian chưa xử lý về hành vi vi phạm quy định về lắp đặt camera.
Là từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2022 sẽ xử lý vi phạm hành chính.
Đối với hành vi vi phạm quy định này.
Cục Hàng không Việt Nam vừa yêu cầu Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam ACV.
Khẩn trương tổ chức triển khai.
Đánh giá lại sức chịu tải mặt đường cất hạ cánh, đường lăn, sân đỗ máy bay.
Tại sân bay Cà Mau làm cơ sở để xem xét quyết định việc khai thác.
Dòng máy bay Embraer E190, E175 tại sân bay này.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết căn cứ vào kết quả đánh giá.
ACV phối hợp với hãng hàng không Bamboo Airways đề xuất dòng máy bay khai thác.
Tải trọng khai thác vượt tải trên cơ sở đảm bảo an toàn, hiệu quả khai thác.
Cục Hàng không Việt Nam cũng đề nghị đơn vị quản lý khai thác.
Sân bay phối hợp với Bamboo Airways để xây dựng phương án, kế hoạch đầu tư.
Khắc phục các nội dung chưa đáp ứng, điều chỉnh phương án khai thác.
Vận hành máy bay, bổ sung trang thiết bị phục vụ mặt đất, huấn luyện đào tạo nhân sự.
Đáp ứng khai thác dòng máy bay E190, E175 tại cảng hàng không Cà Mau.
Cũng về lĩnh vực hàng không, hãng hàng không Vietnam Airlines vừa thông báo.
Sẽ chính thức triển khai thử nghiệm ứng dụng hộ chiếu sức khỏe điện tử.
IATA Travel Pass trên hai chuyến bay mang số hiệu VN301 từ sân bay Narita.
Tokyo, Nhật Bản đến Đà Nẵng vào ngày 15 tháng 7 và 23 tháng 7 tới đây.
Điều kiện tham gia hộ chiếu sức khỏe điện tử này bao gồm hành khách trên 18 tuổi.
Và có chứng nhận âm tính với COVID-19 từ các cơ sở xét nghiệm đã đăng ký với IATA.
Hành khách có nhu cầu tham gia chương trình thử nghiệm có thể đăng ký trên website.
Của Vietnam Airlines tối thiểu 3 ngày trước ngày khởi hành.
Tải ứng dụng IATA Travel Pass về điện thoại di động, đăng ký tài khoản và nhập thông tin chuyến bay.
Bên cạnh sử dụng ứng dụng này, hành khách vẫn phải trình thêm giấy tờ gốc do đang trong giai đoạn thử nghiệm.
Hộ chiếu sức khỏe điện tử đã được các nước thành viên Liên minh châu Âu áp dụng từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Tại Việt Nam, ngoài Vietnam Airlines, Vietjet cũng công bố sẽ tham gia thử nghiệm ứng dụng IATA Travel Pass.
Còn bắt đầu từ ngày hôm nay, người dân có thể đăng ký trực tuyến.
Để được tiêm vaccine ngừa COVID-19 thông qua ứng dụng sổ sức khỏe điện tử hoặc là cổng thông tin tiêm chủng COVID-19.
Bốn nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19 trên toàn quốc gồm ứng dụng sổ sức khỏe điện tử.
Cổng công khai thông tin tiêm chủng COVID-19, hệ thống hỗ trợ công tác tiêm chủng quốc gia và trung tâm đáp ứng.
Cơ sở dữ liệu của nền tảng được quản lý tập trung, đáp ứng tiêu chuẩn đồng bộ.
Minh bạch về thông tin từ người dân đến các cơ quan quản lý.
Ngoài ra, Bộ Y tế cho biết bắt đầu từ ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ sẽ phát động triển khai.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 toàn quốc.
Theo đó, chiến dịch tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 quốc gia được cho là có quy mô lớn nhất trong lịch sử tiêm chủng của Việt Nam.
Chiến dịch sẽ diễn ra tại 63 tỉnh thành với 19.500 điểm tiêm chủng.
Thông qua chiến dịch, Bộ Y tế kỳ vọng hết năm 2021 sẽ tiêm vaccine phòng COVID-19 cho tối thiểu là 50% người dân.
Từ 18 tuổi trở lên và đến hết quý 1 năm 2022 tiêm được hơn 70% dân số.
Covid-19 diễn biến phức tạp nhưng quý vị cũng không nên lơ là với những căn bệnh khác và viêm não Nhật Bản là một ví dụ.
Đây là bệnh truyền nhiễm có thể diễn ra quanh năm, cao điểm là từ tháng 5 đến tháng 8.
Bệnh có thể gặp ở mọi lứa tuổi nhưng thường gặp nhất là ở trẻ em từ 2 đến 8 tuổi.
Theo thống kê thì tính từ đầu tháng 5 đến nay, Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Nhi Trung ương đã tiếp nhận và điều trị cho gần 20 trường hợp trẻ bị viêm não Nhật Bản.
Không may mắn là trong số các bệnh nhi đã và đang điều trị.
Thì có khoảng 70% số trẻ phải gánh chịu những di chứng nặng nề của bệnh.
Vì sao lại như vậy? Hãy theo dõi những cảnh báo của chúng tôi ngay sau đây.
Em bé 6 tuổi này được chuyển từ tuyến dưới vào nhập viện ngày 19 tháng 6 trong tình trạng có thể tự thở.
Nhưng sau đó ý thức giảm dần, suy hô hấp phải thở máy, co giật toàn thân.
Bé được chẩn đoán mắc viêm não Nhật Bản.
Được biết, gia đình đã tiêm phòng đủ 3 mũi viêm não Nhật Bản cho bé trong 2 năm đầu đời.
Nhưng từ khi ngoài 2 tuổi đến nay.
Chưa tiêm nhắc lại lần nào.
Cháu này thì khi vào thì chúng tôi đã điều trị tích cực cái tình trạng tăng áp lực nội sọ của cháu.
Và bây giờ hiện tại thì được 3 tuần rồi.
Tình trạng chính của cháu là vẫn phải phụ thuộc máy thở.
Cháu là tình trạng di chứng não.
Và hiện tại thì cháu có mở mắt nhưng mà gần như là không đáp ứng.
Cộng với cái phản xạ rất là kém.
Tiên lượng nguy cơ tử vong cũng cao và di chứng rất nặng.
Hiện tại Trung tâm Bệnh nhiệt đới.
Bệnh viện Nhi Trung ương cũng đang điều trị cho 2 ca viêm não Nhật Bản.
Trong tình trạng rất nặng, phải thở máy.
Trong số những trẻ bị di chứng nặng nề.
Đa số đều là những trẻ lớn trên 5 tuổi.
Và chưa tiêm nhắc lại mũi vaccine viêm não Nhật Bản nào từ sau 2 tuổi.
Các em bé nhập viện thì nếu mà ở giai đoạn sớm.
Thì em bé có thể chưa có rối loạn ý thức, chưa hôn mê.
Nhưng mà từ khoảng ngày thứ ba trở đi.
Thì khoảng hơn một nửa số em bé là có tình trạng rối loạn ý thức khá nặng.
Trong đó khoảng độ trên dưới 50%.
Số trường hợp là mình phải can thiệp bằng các phương pháp hồi sức chuyên sâu.
Viêm não Nhật Bản được xem là một trong những bệnh nguy hiểm.
Có tỷ lệ tử vong và di chứng cao ở trẻ nhỏ.
Những di chứng này khiến người bệnh giảm khả năng giao tiếp.
Giảm hoặc mất khả năng lao động.
Trở thành gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Cái di chứng sau khi các bé mắc viêm não Nhật Bản.
Thì khả năng hồi phục nó cũng khó.
Và đấy cũng mới chỉ là cái di chứng ở thời điểm ra viện.
Còn nếu mà theo dõi lâu dài hơn.
Ví dụ như 6 tháng, 1 năm, 2 năm sau.
Thì tôi tin chắc rằng cái tỷ lệ di chứng nó sẽ còn cao hơn.
Chứ không phải là ở cái khoảng 35 cho đến 45% nữa.
Các bác sĩ khuyến cáo.
Cha mẹ nên tiêm phòng cho con mình đầy đủ trong 2 năm đầu tiên.
Và tiêm nhắc lại 3 đến 5 năm một lần đến năm 15 tuổi.
Khi trẻ có dấu hiệu sốt, đau đầu, chán ăn.
Cha mẹ nên đưa con đến bệnh viện để được thăm khám và điều trị sớm, tránh những biến chứng nặng có thể xảy ra. Thưa quý vị và các bạn, bom hạt giống là một ý tưởng.
tránh những biến chứng nặng có thể xảy ra
Mà nó còn mang theo một niềm hy vọng về việc khắc phục những khó khăn.
Về điều kiện khí hậu cũng như là tiết kiệm nhân lực và chi phí trồng rừng.
Mời quý vị và các bạn cùng với chúng tôi tìm hiểu về phương pháp gieo trồng.
Và những việc làm có ý nghĩa của nhóm bạn trẻ này trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Bom hạt giống là phương pháp tái tạo hệ thực vật.
Từng được người Ấn Độ triển khai từ khá lâu.
Ở Việt Nam, phương pháp này lần đầu tiên được Vườn Quốc gia Núi Chúa tỉnh Ninh Thuận áp dụng.
Và đem lại nhiều kết quả khả quan.
Qua nghiên cứu, các bạn trẻ tại Đắk Lắk cho rằng.
Việc sử dụng bom hạt giống rất phù hợp với những vùng đất trống, núi trọc, khô cằn, địa hình và có khí hậu khắc nghiệt.
Bom hạt giống sau khi được tạo ra sẽ giúp hạt giống ngủ tạm thời và không bị côn trùng ăn mất.
Tới mùa mưa, đất bọc ngoài sẽ giữ được lượng nước đầy đủ cho hạt nảy mầm.
Đâm rễ xuống đất và cứ như vậy, hàng ngàn cây xanh sẽ được trồng mới tự nhiên.
Báo cáo anh thì trong cái bom hạt giống này thì nó có gồm rất nhiều loại, ít nhất phải 5 loại trở lên.
Vì mỗi loại thì nó sẽ thể hiện một tầng tán riêng ở trong cánh rừng tự nhiên.
Thì đối với bom hạt giống này khi mình làm thì thành phần hỗn hợp nó bao gồm đất, đất sét, phân.
Phân thì có thể là phân chuồng ủ hoai hoặc là phân vi sinh.
Mình trộn đều lên và tạo cái độ dẻo kết dính.
Thì mình tạo một quả bom như này đấy, và bỏ những cái hạt giống đa tầng trong đó.
Thông qua hoạt động này, bản thân các đoàn viên thanh niên trong đoàn cơ sở tụi em cảm nhận đây là một hoạt động vô cùng ý nghĩa.
Nó góp phần làm tốt công tác bảo vệ môi trường cũng như là phục hồi cái hệ sinh thái của rừng của nước ta.
Thông qua hoạt động này, em cảm nhận là đây là những cái hoạt động hoàn toàn có thể làm, rất dễ làm.
Và các bạn đoàn viên thanh niên hoàn toàn có thể thực hành tại nhà.
Mà không tốn quá nhiều công sức hay là nguồn lực.
Vì vậy, thông qua những cái hành động nhỏ vậy thì em mong muốn là các bạn đoàn viên thanh niên trên toàn tỉnh, trên thành phố mình.
Sẽ chung tay đóng góp những cái viên gạch nhỏ để cùng chung tay đưa rừng phát triển hơn.
Việc tạo ra một quả bom hạt giống khá đơn giản.
Hạt giống sau khi được chọn sẽ được rửa sạch và phơi khô.
Đất sét được trộn với mùn, phân và nước, nhào kỹ bằng tay.
Sau đó cho hạt giống và cây trồng vào giữa rồi vo thành viên.
Để tạo tầng, tán cho cánh rừng.
Mỗi quả bom như thế này sẽ được mặc định 5 loại hạt giống khác nhau.
Gồm cây tạo tán mát, cây cố định đất, giữ đất, cây cố định đạm, cây rừng bản địa tán lớn và cây dược liệu tầng thấp.
Trước kia người dân chỉ biết là phá cây đi để trồng bắp, trồng ngô, trồng khoai và lại để trả lại cái nền đất trống trơ thì nó sẽ bị xói mòn theo thời gian.
Thì trong dự án mình cũng đưa một số loài cau, một số loài tre, một số loài sản phẩm để coi như cải tạo đất và sâm dược liệu bên dưới luôn.
Trong đây cũng kèm theo những cái hạt giống sâm, hạt giống dược liệu để đi kèm với các tán cây thì tạo ra cái giá trị sinh kế và tạo ra cái sự bền vững và nó bảo vệ cái nền đất cho chúng ta.
Thì đấy là mục tiêu của cái công việc mình làm mà ngày hôm nay được rất là nhiều các anh chị em quan tâm và cùng đồng hành để phủ những cái đất trắng đồi trọc ở các dải đường trên quê hương.
Trước thực trạng hệ sinh thái rừng bị xâm hại ngày càng gia tăng do tình trạng chặt phá rừng trái phép, trong khi nguồn lực đầu tư cho quản lý bảo vệ rừng hiện nay hạn chế.
Thì việc tạo ra những bom hạt giống của các bạn trẻ tại Đắk Lắk là một cách làm phù hợp và đơn giản, bất cứ ai cũng có thể làm được để tái sinh những cánh rừng bị xâm hại, góp phần phục hồi lá phổi của trái đất.